Mỹ đã bắt đầu chương trình huấn luyện binh sĩ Ukraine tại căn cứ quân sự Fort Sill.
Nội dung là về phương pháp vận hành và bảo trì các hệ thống tên lửa đất đối không Patriot.
Mà nhiều nước phương Tây đang có ý định viện trợ cho Ukraine.
Theo Lầu Năm Góc, thì khoảng 90 đến 100 binh sĩ Ukraine sẽ được huấn luyện trong vài tháng.
Về cách vận hành và bảo trì hệ thống Patriot.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã quyết định cung cấp một hệ thống tên lửa Patriot cho Ukraine.
Hệ thống vũ khí này sẽ được chuyển giao sau khi hoàn thành khóa huấn luyện.
Đức và Hà Lan cũng bày tỏ ý định hỗ trợ Ukraine hệ thống này.
Những tháng gần đây thì các nước phương Tây đã tập trung hỗ trợ an ninh cho Ukraine về phòng không.
Trong bối cảnh Nga triển khai các cuộc tấn công bằng tên lửa vào các mục tiêu hạ tầng quan trọng của nước này.
Trong khi đó, thì Điện Kremlin cảnh báo việc các nước phương Tây tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Sẽ chỉ càng làm trầm trọng thêm cuộc xung đột hiện nay và là điều không có lợi cho phía Kiev.